Lễ hội đèn lồng thủ công chào Trung thu 2017 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là hoạt động đầu tiên nằm trong dự án Về miền cổ tích, được thực hiện với mong muốn đem đến cho các em nhỏ một trung thu đầy ý nghĩa.
Tại nhiều quốc gia châu Á, hình ảnh đèn lồng đã trở nên vô cùng quen thuộc.
Vào đêm rằm, các em nhỏ sẽ rước những chiếc đèn lồng xinh xắn, xếp thành hàng dài, chạy khắp xóm ngõ vui trung thu.
Ngày nay, tục lệ đó nơi còn nơi mất, nhưng chiếc đèn lồng vẫn là món đồ chơi phổ biến mà các bậc phụ huynh dành tặng cho con em trong ngày Tết của trẻ thơ.
Do vậy, Viện Dưỡng Lão Diên Hồng và dự án Cộng đồng Hand Project 2017 đã tổ chức lễ hội này với mong muốn mang đến một trung thu thật ý nghĩa cho các em nhỏ.
Sau khi lên ý tưởng thì là ban tổ chức đã quyết định là sẽ tổ chức cái buổi làm đèn lồng.
Cho các cụ, vừa là để tặng đèn trung thu cho các trẻ em ở trại trẻ mồ côi và trẻ em khuyết tật.
Vừa là tổ chức cái lễ hội đèn lồng để trưng bày những cái mẫu đèn lồng này để thu hút được mọi người, lan tỏa cái tình yêu thương đối với cả những người có gặp hoàn cảnh khó khăn trong xã hội. Lễ hội đèn lồng hè.
Made 2017 trưng bày gần 1.000 chiếc đèn lồng do những người cao tuổi ở viện dưỡng lão Diên Hồng và các bạn tình nguyện viên tự làm.
Với các hình thù trang trí ấn tượng, đặc trưng hương vị Tết.
Của tuổi thơ, của sự đoàn tụ gia đình, những chùm đèn đủ hình thù lung linh rực rỡ với nguyên liệu chủ yếu từ chai nhựa.
Mình cũng thấy là ban tổ chức của chương trình cũng khá chú trọng đến cái việc là cho các con được quay trở về cái Tết Trung thu ngày xưa.
Thì đây cũng là một cái cách để gìn giữ cái văn hóa của người Việt Nam mình thấy rất là ý nghĩa.
Đến với lễ hội, các em nhỏ ngoài được tham gia không gian Tết Trung Thu.
Với những chiếc đèn lồng thủ công độc đáo, nguyên liệu thân thiện với môi trường.
Các em còn thích thú khi tự làm những chiếc đèn lồng theo phong cách riêng của mình.
Và tham gia vào các trò chơi dân gian độc đáo, khó tìm ở thành phố như lựa đậu, tạt lon, bắt cua bỏ giỏ, ô ăn quan.
Hôm nay con đến đây con thấy những cái đèn lồng rất đẹp ạ.
Con được chơi rất nhiều trò chơi dân gian, con cảm thấy rất vui.
Bên cạnh đó, thông qua việc mua những chiếc đèn lồng, các em cũng sẽ học thêm về lòng nhân ái.
Yêu thương và chia sẻ niềm vui trung thu với các mảnh đời khó khăn khác.
Lễ hội đèn lồng thủ công lần này cũng đã mang tới cho người dân thủ đô.
Cũng như du khách những khoảnh khắc ấn tượng khó quên trong mùa Trung thu năm nay.